Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đại biểu Quốc hội tỉnh Thái Nguyên đã có buổi tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Tại Lữ đoàn Công binh 575, quân khu 1, huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên.
Đại diện đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Thái Nguyên đã báo cáo tóm tắt kết quả kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Tới đông đảo cử tri. Tại buổi tiếp xúc, cử tri thuộc Lữ đoàn Công binh 575 đã gửi nhiều kiến nghị.
Tới Quốc hội, Chính phủ như vấn đề nhà ở cho các sĩ quan quân nhân chuyên nghiệp, chính sách chế độ tiền lương.
Vấn đề bố trí lại việc làm cho người lao động sau khi tham gia lực lượng động viên trở về.
Cử tri huyện Đồng Hỷ cũng gửi tới Quốc hội và Chính phủ một số ý kiến như vấn đề phòng chống tham nhũng hiện nay.
Việc đội vốn của một số dự án lớn, chế độ chính sách cho người cao tuổi, ô nhiễm môi trường tại các khu công nghiệp.
Tại buổi tiếp xúc, đồng chí Phạm Bình Minh cũng đã thông tin những nét lớn về tình hình phát triển.
Kinh tế xã hội của đất nước, tình hình thế giới, khu vực, công tác đối ngoại của Đảng và Nhà nước ta.
Trong thời gian qua, đồng thời tiếp thu toàn bộ ý kiến cử tri để trình lên Quốc hội.